Trong 2 ngày 24 và 25 tháng 11 tại Lào Cai, đoàn đại biểu Quốc hội do Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã có buổi tiếp xúc với cử tri các lực lượng vũ trang trên địa bàn và cử tri của huyện Bắc Hà.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã thông tin tới các cử tri về kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và lắng nghe tiếp nhận ý kiến kiến nghị của cử tri thuộc các lực lượng vũ trang cùng nhân dân huyện Bắc Hà với đoàn đại biểu Quốc hội về các vấn đề liên quan đến trật tự trị an trên địa bàn, vấn đề an ninh biên giới.
Bất cập trong vấn đề hành pháp gắn với thực tiễn ở địa phương. Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã biểu dương thành tích các lực lượng vũ trang trên địa bàn và nhân dân huyện Bắc Hà đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí cũng động viên cán bộ chiến sĩ cố gắng khắc phục khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tiếp tục củng cố an ninh quốc phòng, giữ vững ổn định chính trị trên địa bàn, phát huy tốt phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Đồng chí Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội hứa sẽ đem những tâm tư kiến nghị của các cử tri trình bày trước Quốc hội để có những chính sách phù hợp, bảo đảm công bằng cho nhân dân.